Sau 3 ngày xét xử và nghị án, chiều nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án phạt 10 bị cáo.
Trong vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội.
Nguyên Giám đốc CDC Hà Nội là Nguyễn Nhật Cảm giữ vai trò chủ mưu bị tuyên phạt 10 năm tù.
Chín bị cáo còn lại trong vụ án này đã bị tòa tuyên án phạt về cùng tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Gồm Nguyễn Vũ Hà Thanh, nguyên trưởng phòng tài chính kế toán CDC Hà Nội và Đào Thế Vinh.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn vật tư khoa học và thương mại Việt Nam cùng bị tuyên phạt 6 năm 6 tháng tù.
Các bị cáo còn lại bị tòa tuyên phạt từ 36 tháng tù treo đến 6 năm tù.